Tại Hải Phòng, Tạp chí Thanh niên, Thành đoàn Hải Phòng, Câu lạc bộ Liên kết trẻ đã phối hợp cùng tổ chức DKT tại Việt Nam tổ chức chương trình Sống trách nhiệm, Sống OK năm 2018.
Chương trình nhằm tuyên truyền giáo dục tới các đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên về bảo vệ sức khỏe sinh sản, tình dục an toàn, sống có trách nhiệm với bản thân, cộng đồng xã hội và những người xung quanh.
Sống trách nhiệm, sống ok là một chuỗi các hoạt động nhằm tuyên truyền, nâng cao nhận thức của giới trẻ đối với vấn đề sức khỏe sinh sản và sử dụng bao cao su đúng cách, an toàn, hiệu quả.
Khởi động cho chương trình là hoạt động được tổ chức tại khu du lịch Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, với chương trình giao lưu, chia sẻ tại sân khấu lớn ngoài trời trên bãi biển, với sự tham gia của hàng trăm các bạn học sinh, sinh viên trên địa bàn thành phố.

Vâng, đúng như vậy. That's right. During 25 years of operation in Vietnam, we've been here since 1993, we have collaborated with Vietnamese organizations in the field of reproductive health and made significant contributions. Kể từ năm 1993, trong suốt 25 năm hoạt động tại Việt Nam, chúng tôi đã phối hợp, hợp tác với các tổ chức của Việt Nam trong lĩnh vực sức khỏe sinh sản và đã có những đóng góp đáng kể.
Như anh chị cũng được biết, thông qua một số khảo sát gần đây, hiện nay tình trạng nạo phá thai tuổi vị thành niên tại Việt Nam rất đáng báo động.
Vì vậy, chúng tôi đã có kế hoạch hợp tác chặt chẽ với các tổ chức thanh niên, triển khai các hoạt động giáo dục và hỗ trợ phát triển miễn phí bao cao su nhằm giảm tỷ lệ nạo phá thai ở lứa tuổi vị thành niên, With the youth organizations in Vietnam to carry out activities of education and support, including free provision of condoms in order to reduce the rate of adolescent abortion and help improve the quality of reproductive health and the quality of life overall for Vietnamese people. góp phần nâng cao chất lượng sức khỏe sinh sản và chất lượng dân số Việt Nam trong tương lai.
Trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra nhiều hoạt động ý nghĩa, phát bao cao su trên bãi biển, đạp xe tuần hành với cờ phướn phía sau khẩu hiệu "Sống trách nhiệm, sống ok".